Một công trình xây dựng trái phép để ngăn một nhánh lớn của lòng hồ thủy lợi An Mã.
Thuộc xã Thái Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã bị đình chỉ và xử phạt hơn một năm trước.
Tuy nhiên cho đến nay việc tháo rỡ công trình vi phạm vẫn đang còn dang dở.
Đây là hồ An Mã ở xã Thái Thủy, huyện Lệ Thủy, công trình thủy lợi lớn nhất của tỉnh Quảng Bình.
Với dung tích hơn 64 triệu mét khối, có nhiệm vụ cung cấp nước sinh hoạt.
Và phục vụ sản xuất nông nghiệp cho các địa phương phía Nam tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên, hơn một năm nay, ông Dương Anh Tính ở xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Đã ngang nhiên xây dựng một đập bê tông dài 142 mét, có 46 trụ lớn bong qua một phần lòng hồ.
Ngăn đôi phần thượng nguồn đã phá vỡ cảnh quan và ảnh hưởng đến an toàn hồ đập.

và phục vụ sản xuất nông nghiệp cho các địa phương phần lòng hồ đập
Quảng Bình và Ủy ban xã Kim Thủy, Ủy ban xã Thái Thủy theo dõi mực nước trong hồ. Khi mực nước có đủ điều kiện thì chúng tôi sẽ tiếp tục vận động.
tuy nhiên hồ an mã ở xã kim thủy huyện lệ thủy công trình thủy lợi lớn nhất của tỉnh quảng bình
Hồ An Mã thuộc sự quản lý của chi nhánh Thủy nông Kiến Giang.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Quảng Bình.
Mặc dù hơn một năm trước, Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy đã có quyết định đình chỉ.
Xử phạt công ty và người vi phạm, buộc hai bên phối hợp tháo rỡ.
Nhưng đến nay, việc tháo rỡ vẫn chưa được xử lý triệt đề do buông lỏng quản lý.
Đề nghị các đơn vị chức năng cần xử lý triệt để hơn để trả lại cảnh quan.
Cũng như sự an toàn hồ An Mã trong thời gian tới.